Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Tiếp tục cập nhật những thông tin xung quanh sự ra đi đầy oan ức của nạn nhân nhỏ tuổi tại khu căn hộ cao cấp Saigon Pearl.
Vụ việc dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê ở Gia Lai, dạy dỗ cháu NTVA, 8 tuổi, là con riêng của người tình.
Bằng roi vọt khiến nạn nhân tử vong đã gây căm phẫn lớn trong dư luận.
Tiến sĩ Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng Ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Ông chưa nhận được ý kiến của các cử tri, nhưng ban dân nguyện đã nắm được thông tin vụ việc này.
Và sẽ đưa vào trong báo cáo tới đây để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu phải có giám sát.
Về việc cơ quan điều tra khởi tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Ông Nhưỡng nói, đang có nhiều ý kiến khác nhau.
Nhưng đây mới chỉ là bước đầu của việc điều tra.
Cụ thể, khi nạn nhân tử vong, ghi nhận có nhiều thương tích nghiêm trọng.
Và bước đầu, bị can Quỳnh Trang đã thừa nhận hành vi tàn độc với cháu A.
Việc xác định tội danh của bị can còn tùy thuộc vào diễn biến trong quá trình điều tra.
Tùy thuộc vào các tài liệu, chứng cứ mà cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Trong quá trình điều tra, các cơ quan tiến hành tố tụng hoàn toàn có thể thay đổi quyết định khởi tố ban đầu.
Để điều tra theo một tội danh khác.
Nếu có căn cứ.
Thậm chí đến khi vụ án được đưa ra xét xử.
Tòa án cũng có thể yêu cầu điều tra lại nếu xét thấy tội danh truy tố chưa phù hợp.
Ông Nhưỡng nói, và đồng thời nhận định.
Dựa trên báo cáo của công an và của báo chí phản ánh.
Thì hành vi của Trang không dừng lại ở tội hành hạ người khác.
Việc gây thương tích bằng roi vọt ở đây chẳng qua chỉ là hành vi bề ngoài.
Còn như công an cung cấp và báo chí phản ánh.
Thì người phụ nữ này đã thay cây roi mây bằng cây gậy.
Sau đó người này đã dùng gậy đánh với các dấu vết để lại.
Và hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến xương.
Đây không còn là vấn đề cố ý gây thương tích.
Mà có dấu hiệu của hành vi giết người.
Theo khoa học pháp lý, nếu một người dùng hành vi nào đó tác động vào người khác.
Và dù biết rằng có thể xảy đến tử vong.
Nhưng vẫn cứ làm, hoặc là phó mặc cho nguy cơ tử vong xảy ra.
Là hành vi đoạt mạng người với lỗi cố ý gián tiếp.
Còn cố ý trực tiếp là kết liễu người.
Có chủ đích hay mong muốn hậu quả xảy ra là tử vong.
Ở đây, có mong muốn nạn nhân tử vong hay không?
Thì chúng ta không thể biết được ở bên trong họ suy nghĩ như thế nào.
Nhưng với cấu tạo về mặt khách quan, hành vi của Trang.
Mà thực hiện là có dấu hiệu của hành vi đoạt mạng người.
Ông Nhưỡng phân tích.
Ông nêu rõ, trong vụ án này, dư luận có quyền đặt ra các vấn đề và giám sát.
Tuy nhiên, không nên quá lo lắng việc điều tra khởi tố về tội danh nào.
Bởi chắc chắn các cơ quan chức năng sẽ xem xét toàn diện và xử lý đúng người, đúng tội.
Cần làm rõ người bố có đồng phạm hay không.
Đối với trách nhiệm của người bố trong vụ việc này.
Tiến sĩ Nhứng nói.
Ông không biết ông Thờ là bố của cháu A.
Có đối xử hay hành vi cụ thể như thế nào?
Song dư luận cho rằng.
Việc ông bố để cho người yêu ở cùng nhà đánh con đẻ như vậy.
Cần lên án về sự vô trách nhiệm.
Chính anh không bảo vệ được con của mình.
Và để xảy ra sự việc như vậy.
Thì anh có xứng đáng là người bố hay không?
Trong toàn bộ quá trình xảy ra việc.
Người yêu đánh con mình như vậy.
Mà anh không thông báo, không có biện pháp.
Thì có thể điều tra ở đây.
Xem có phải là đồng phạm.
Không tố giác tội phạm hay không.
Hay là không giúp người đang ở trong tình cảnh nguy hiểm hay không?
Tôi cho rằng cơ quan chức năng cũng đã.
Và sẽ sớm làm rõ về trách nhiệm của người bố này.
Ông Nhưỡng nêu thêm.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Ông Nguyễn Kim Trung Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi đồng phạm với bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1996.
Quê Gia Lai.
Trong việc dùng roi vọt.
Khiến nạn nhân NTVA, 8 tuổi.
Là con ruột của Thái tử vong.
Theo thông tin từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cục Trẻ em đã báo cáo.
Về vụ việc cháu NTVA tử vong.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã có báo cáo về công tác phối hợp.
Xử lý vụ việc nói trên.
Gửi Ubnd tp Hcm.
Trong báo cáo gửi Bộ trưởng Lao động Thương binh.
Và Xã hội, Cục Trẻ Em cho biết.
ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Cơ quan chức năng và Tổng đài bảo vệ trẻ em.
Đã nhận được đơn của bà NTH.
Mẹ ruột của nạn nhân.
Sau khi nhận được tố giác.
Tổng đài bảo vệ trẻ em 115.
Đã kết nối với cán bộ trẻ em.
Quận Bình Thạnh.
Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận Bình Thạnh.
Trung tâm Công tác Xã hội Trẻ Em.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trực tiếp thu thập thông tin.
Đồng thời hướng dẫn gia đình cháu va.
Làm đơn tố cáo hành vi cố ý gây thương tích cho trẻ.
Trao đổi với chuyên gia tư vấn pháp luật.
Của tổng đài.
Để có hỗ trợ gia đình mẹ cháu va.
Phải có bản án nghiêm cho kẻ máu lạnh.
Liên quan đến vụ.
Con riêng của nhân tình.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dì ghẻ dạy dỗ bằng roi mây.
Gậy gỗ dẫn đến tử vong.
Bà Phan Lan Hương.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Quyền Trẻ Em.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam nhận định.
Phải có một bản án đích đáng và nghiêm minh.
Cho những kẻ máu lạnh.
Bà Hương cho hay.
Những sự việc trên cho thấy.
Vấn đề gây tổn hại đến những nạn nhân nhỏ tuổi.
Không chỉ đơn giản là những lời lên án.
Mà hơn hết cần sự ra tay quyết liệt.
Của các cơ quan bảo vệ trẻ em.
Đó không chỉ là các cơ quan.
Ở địa phương.
Mà cả ở cấp trung ương.
Như Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong vụ việc đáng tiếc này.
Phải kể đến trách nhiệm của người cha.
Ở cùng nhà với con.
Dù bố có bận bịu đến mấy.
Thì việc con bị đối xử tệ.
Trong suốt một thời gian dài như vậy.
Chắc chắn không thể không biết.
Nhưng biết mà không có biện pháp bảo vệ con.
Tốt nhất thì đó là vấn đề liên quan đến.
Đạo đức của một con người.
Sự vô tâm của người cha ấy.
Đã trả một cái giá quá đắt.
Là chính tính mạng của con mình.
Nhiều người đặt ra câu hỏi.
Tại sao là cha ruột?
mà có thể thờ ơ với chính con gái của mình như vậy.
Nếu đã không chăm sóc được con chú đáo.
Nhiều bậc phụ huynh sau khi ly dị.
Vì tư thù cá nhân.
Vì tính ích kỷ hẹp hòi của mình.
Mà không nghĩ đến lợi ích tốt nhất cho con.
Họ đấu tranh đến cùng.
để giữ đứa trẻ ở bên cạnh.
Nhằm thỏa mãn sự hiếu thắng của bản thân.
Rồi sau đó, chính họ lại sao nhãng.
Hoặc phó mặc con cho người khác chăm sóc.
Và để xảy ra nhiều điều đáng tiếc.
Người xưa có câu, khát máu tanh lòng.
Tuy không phải dì ghẻ nào cũng tanh lòng.
Thậm chí có nhiều người yêu thương con chồng như con đẻ.
Thế nhưng, đối tượng Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Lại có thể ra tay đến mức.
Khiến cho một cháu bé mới 8 tuổi tử vong.
Công việc đàng hoàng, xinh đẹp, sống sang trọng.
Không đánh giá được tình yêu thương.
Giá trị nhân văn của con người.
Khi họ đối xử với nhau.
Điều này hoàn toàn đúng.
Đối với người dì ghẻ tên Trang.
Động cơ nào dẫn đến?
Việc người mẹ kế này.
đánh con chồng đến tử vong.
Thì chắc chỉ có cô ta mới hiểu rõ.
Việc Trang đối xử tàn độc với cháu va.
Không chỉ ngày một ngày hai.
Mà đã xảy ra suốt thời gian dài.
Những người hàng xóm.
Dù đã báo với bảo vệ tòa nhà.
Nhưng mọi thứ vẫn tiếp diễn.
Mọi chuyện lại trôi vào quên lãng.
Cho đến ngày sự việc đau lòng xảy ra.
Đứa trẻ vô tội đã bị tước đi sinh mạng.
Bởi người dì ghẻ.
Mà cha của cháu yêu thương.
Thiết nghĩ các khu trung cư.
Có một hòm thư bảo vệ trẻ em.
Hay có các biển ghi tên số điện thoại.
Của các cơ quan bảo vệ trẻ em.
Để khi cần, người dân có thể gọi đến.
Để báo tin.
Bà Hương nói.
Sự việc đáng tiếc của nạn nhân.
Chính là hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho rất nhiều bậc cha mẹ.
Tất cả trẻ em.
Chịu ảnh hưởng của những hành vi phi nhân tính.
Đều để lại những di chứng nặng nề.
Đi theo suốt cuộc đời.
Có nhiều trẻ em khi lớn lên.
Không lập gia đình.
Vì những ký ức đau buồn thời thơ ấu đeo bám.
Và mất niềm tin vào cái gọi là gia đình.
Nhiều đứa trẻ khi trưởng thành.
Trở nên thờ ơ với những nỗi đau.
Xung quanh mình trở thành kẻ xấu.
Làm lại những gì mình đã phải chịu đựng.
Với người khác.
Hay là trở nên nhút nhát, không tự tin.
Và hay sợ hãi.
Là bậc cha mẹ, hơn hết cần phải hiểu.
Về đặc điểm tâm sinh lý.
Của từng độ tuổi để có những phương pháp.
Giáo dục hay ứng xử phù hợp.
Sự nóng giận đòn roi.
Không khiến cho đứa trẻ trở nên tốt hơn.
Mà nó chỉ khiến tăng thêm.
Khoảng cách, sự khủng hoảng.
Và tâm lý tiêu cực trong mỗi đứa trẻ.
Chúng ta cần suy nghĩ về vấn đề.
Để đứa trẻ sợ.
Và làm theo vì chúng ta có uy quyền.
Hay chúng sợ?
Vì thực sự nể phục.
Những điều chân thành, sự yêu thương.
Mà chúng ta dành cho chúng.
Nghề làm cha mẹ thật sự khó.
Vì chúng ta sau mấy chục năm.
Vẫn còn làm sai.
Huống chi là chúng còn quá nhỏ dại.
Bà Phan Lan Hương bộc bạch.
Với sự phẫn nộ của dư luận.
Cùng với sự vào cuộc.
Của các cơ quan chức năng.
Hy vọng những bản án thích đáng nhất.
Sẽ được đưa ra.
Một bản án đúng người đúng tội.
Như lời cảnh báo đến những trường hợp tương tự.
Cũng như phần nào xoa dịu những nỗi đau.
Mà VA đã phải chịu đựng.
Trong suốt thời gian qua.
Để thiên thần nhỏ được ra đi thanh thản.
Những tin tức tiếp theo.
Về vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hãy chia sẻ và đăng ký kênh.
Nếu đây là vấn đề.
Mà các bạn đang quan tâm.
Xin được cảm ơn quý vị đã theo dõi.
Đến cuối video ngày hôm nay.
Xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.